Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, năm 2016 cả nước đã xảy ra hơn 21.000 vụ tai nạn giao thông, cướp đi sinh mạng gần 9.000 người.
Theo báo cáo mới nhất từ Cục Cảnh sát Giao thông năm 2016, toàn quốc đã xảy ra 62 vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm chết gần 200 người.
Số liệu này cũng giảm so với thống kê năm 2000.
Số người bị thương trong các vụ tai nạn là hơn 19.000 người.
So với năm trước, số vụ tai nạn, người tử vong và bị thương đều giảm.
Theo báo cáo này, nguyên nhân các vụ tai nạn chủ yếu là do người điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ quy định, đi không đúng phần đường.
Trật tự an toàn giao thông trên cả nước có chuyển biến tích cực, thể hiện qua việc tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí so với năm trước.
Ùn tắc giao thông được hạn chế, ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ được nâng cao.